Trong ngày hôm nay, 29 tháng 9, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với ông Nguyễn Văn Thành, 35 tuổi, trú tại thị trấn Cát Tiên, huyện Cát Tiên.
Số tiền 330 triệu đồng về các hành vi tàng trữ, mua bán động vật rừng trái phép.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin vào ngày 28 tháng 8.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Lâm Đồng đã phát hiện ông Thành đang nuôi nhốt nhiều cá thể là động vật rừng.
Thuộc danh mục động vật nguy cấp, quý hiếm.
Được biết ông Thành là người chuyên thu mua động vật rừng, nuôi nhốt, cấp đông rồi bán lại cho các quán nhậu và đã bị xử lý nhiều lần.